Liên tiếp trong thời gian vừa qua, các đơn vị công an thành phố Hà Nội đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây ổ nhóm hoạt động mua bán dâm với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Đặc biệt mới đây, một đường dây mại dâm bị triệt phá, trong đó có nhiều các cô gái là người nước ngoài cũng tham gia vào hoạt động mua bán dâm tại Việt Nam.
Việc các đối tượng lợi dụng internet để hoạt động mại dâm trên các trang web đen hoặc là các hội nhóm kín trên mạng xã hội như là Facebook, Zalo, Viber hay là Telegram.
Đang diễn biến tương đối phức tạp, gây khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Do không có nghề nghiệp ổn định, Đặng Văn Nhân sinh năm 1989, trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, đã tổ chức môi giới mại dâm qua mạng internet để kiếm tiền.
Nhân trực tiếp quản trị điều hành trang web Đại gia và Kiểu Nữ để đăng tải hình ảnh, thông tin, giá cả của gái bán dâm là người nước ngoài và Việt Nam để khách mua dâm lựa chọn.
Khách có nhu cầu sẽ liên hệ trước để Nhân điều gái bán dâm và thỏa thuận giá tiền.
Mức giá mua dâm trong đường dây của Nhân là từ 2.500.000 đồng đến 10 triệu đồng một lượt.
Mỗi lượt mua bán dâm thành công, Nhân được hưởng 30% tiền môi giới và đã thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng. Là chúng tôi qua quá trình trinh sát, nắm tình hình địa bàn cũng như là theo nguồn tin của quần chúng nhân dân thì phát hiện có một ổ nhóm đối tượng sử dụng mạng internet và các cái ứng dụng như Telegram, Zalo.
Môi giới mại dâm cho khách mua dâm. Đặc biệt là trong cái quá trình xác minh thì chúng tôi phát hiện là đối tượng là có môi giới mại dâm cho gái bán dâm là người nước ngoài.
Một số nước như là Philippines, Brazil, Argentina, Nga, Ukraine.
Còn đây là nhóm đối tượng chuyên hoạt động môi giới mại dâm qua Zalo.
Vừa bị công an quận Thanh Xuân thành phố.
Hà Nội điều tra xử lý.
Bốn đối tượng trong đường dây này đã bị khởi tố về hành vi môi giới mại dâm.
Toàn bộ hoạt động của nhóm này đều được điều hành qua Zalo với mỗi lượt mua bán dâm từ 5 đến 7 triệu đồng.
Qua các vụ truy quét của Công an Hà Nội vừa qua cho thấy, trong thời điểm dịch bệnh, hoạt động mại dâm qua mạng Internet ngày càng được các đối tượng lợi dụng triệt để với nhiều thủ đoạn tinh vi, biến tướng khó lường.
Về các hệ lụy của các hoạt động mại dâm này rất là phức tạp.
Đặc biệt là liên quan đến cái mua bán dâm xuyên quốc gia, mua bán phụ nữ trẻ em hoặc là thậm chí khách nam hoặc khách nữ là khách mua dâm và gái bán dâm, thậm chí có các đối tượng lợi dụng đe dọa tống tiền, dùng các video quay lại để tống tiền, cưỡng đoạt tài sản, cướp tài sản, gia tăng thêm các ổ nhóm tội phạm.
Đặc biệt liên quan đến ma túy, mua bán người, mua bán trẻ em và mua bán phụ nữ, thậm chí xuyên quốc gia luôn.
Việc đấu tranh bóc gỡ những đường dây, ổ nhóm đối tượng hoạt động mại dâm trên mạng internet hay mua bán dâm biến tướng Sugar Baby, Sugar Daddy gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục chủ động phối hợp với các ban ngành chức năng tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, nhất là quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài, nhằm kịp thời phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm.